Thưa quý vị, một ngư dân bị đứt lìa bốn ngón tay khi đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Tây Nam.
Đã được tàu cảnh sát biển 4039 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 kịp thời sơ cấp cứu để đưa vào bờ.
Nạn nhân là anh Ngô Thanh Tân, là ngư phủ của tàu KG 92834 TS.
Trong quá trình thu lưới, anh Tân đã bị lưới kéo đứt lìa bốn ngón tay trái.
Tàu cảnh sát biển 4039 đã điều tổ quân y lên tàu cá để hỗ trợ ngư dân.
Sau khi tiêm kháng sinh, rửa và băng bó vết thương, tàu cảnh sát biển 4039 đã tổ chức bàn giao bệnh nhân.
Cho tàu cá đưa vào bờ để tiếp tục điều trị.
Ngày 22 tháng 2, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án tạm giam.
Đối với Nguyễn Đăng Trường, sinh năm 2001, ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Trường rủ bạn là Nguyễn Thanh Sang, sinh năm 1983, ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
Trên đường đi, khi đến địa phận huyện Tháp 10, Sang phát hiện Trường có mang theo dao nên nảy sinh nghi vấn.
Nên đổi ý không đi và yêu cầu Trường trở về.
Trên đường về, Trường chở Sang qua đoạn đường vắng thuộc ấp 2 xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh.
Rồi dùng hai con dao thủ sẵn trong người đâm Sang trọng thương và dùng cây đánh vào vùng đầu của Sang gây thương tích.
Cướp hai bóp tiền rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Cao Lãnh đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Sau gần 28 giờ nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Đan Trường.
Đang lẫn trốn tại một nhà trọ thuộc tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phước Huynh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Hòa Bình phối hợp với đồn biên phòng Cái Cùng kiểm tra phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Phước Huynh đang cất giấu một gói ma túy trong túi quần.
Qua làm việc, Nguyễn Phước Huynh khai nhận gói ma túy này được Huynh mua từ một người khác về để sử dụng.
Được biết, Nguyễn Phước Huynh là đối tượng nghiện ma túy, vừa chấp hành xong việc cai nghiện bắt buộc.
Vào cuối năm 2020, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra trên địa bàn của thành.
Phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vào đêm ngày 16 tháng 2 năm 2024.
Khiến cho một người chết và hai người bị thương.
Sau 5 ngày xảy ra vụ việc thì các đối tượng gây ra vụ án đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 16 tháng 2, người dân sống tại khu vực gần ngã ba đường Từ Văn Tư và Phạm Ngọc Thạch.
Thuộc phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết, phát hiện ba người thanh niên bị té xuống đường.
Trên người có nhiều vết thương nên đã đưa các nạn nhân đi cấp cứu đồng thời báo công an.
Chỉ sau một thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã xác định được các đối tượng gây ra vụ án mạng.
Và vận động được các đối tượng này ra đầu thú.
Các đối tượng gồm Trần Ngọc Nam sinh năm 2000, Nguyễn Đình Ý sinh năm 1994 và Nguyễn Trọng Phúc sinh năm 2001.
Cả ba đối tượng đều cư trú trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận khoảng 22 h ngày 16 tháng 2.
Nam, Ý và Phúc đi trên hai xe máy trên đường 19 tháng 4 thuộc phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Bị một nhóm ba người điều khiển xe máy chặn trước đầu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Do không làm chủ được bản thân, Trần Ngọc Nam đã lấy dao thủ sẵn trong người tấn công nhóm thanh niên kia.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Hậu quả khiến một người chết và hai người bị thương.
Thưa quý vị, việc khai thác khoáng sản tràn lan không phép, nhất là các sông.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường sống, dẫn đến sạt lở nghiêm trọng gây bức xúc trong nhân dân.
Lãnh đạo công an tỉnh Trà Vinh vừa có chuyến khảo sát thực địa để có kế hoạch xử lý nghiêm nạn cát tặc.
Với lợi nhuận kinh tế cao, các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi như lợi dụng đêm tối với địa hình phức tạp.
Giáp ranh, thậm chí tổ chức cảnh giới với lực lượng chức năng để tiến hành các hoạt động khai thác cát trái phép.
Trên hai tuyến sông Cổ Chiên và sông Hậu thuộc thủy phận Trà Vinh.
Năm 2021, lực lượng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Trà Vinh đã tham mưu cho ban giám đốc kiểm tra và phát hiện 26 trường hợp.
Vi phạm khai thác cát sông không phép.
Qua đó đã xử lý hình sự 3 vụ, 3 đối tượng về khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Đồng thời đã xử lý vi phạm hành chính với số tiền trên 800 triệu đồng.
Bộ tang vật phương tiện đối tượng vi phạm. Thực trạng trong thời gian qua.
Hiện nay trên tuyến sông Hậu và sông Cổ Chiên có hai mỏ cát được cấp phép khai thác.
Tuy nhiên, một mỏ giấy phép đã hết hạn.
Hôm nay đồng chí giám đốc cho thành lập cái tổ công tác nhằm khảo sát thực địa trên tuyến sông Cổ Chiên.
Và sông Hậu để xác định cái tuyến và địa bàn trọng.

tính từ năm hai nghìn mười đến năm hai nghìn mười năm bị cáo lan đã ký hợp đồng chuyển nhượng giấy bán toàn bộ số nền đất trên cho một trăm hai mươi hai hộ dân
với giá từ một trăm linh bốn triệu đồng đến hai trăm năm mươi triệu đồng một lô
trong đó bị cáo đã xây dựng trước hai mươi tám căn nhà và bán với giá từ ba trăm năm mươi triệu đồng đến năm trăm linh triệu đồng một nhà

mặc dù thửa đất trên đã bán cho các hộ gia đình
Đồng đến 250 triệu đồng một lô. Trong đó bị cáo đã xây dựng trước 28 căn nhà và bán với giá từ 350 triệu đồng đến 500 triệu đồng một nhà. Lan đã trực tiếp ký hợp đồng mua bán, thu về tổng số tiền hơn 19,6 tỷ đồng. Mặc dù thừa
Đã bán cho các hộ gia đình nhưng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất bị cáo Lan vẫn giữ.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2015, Lan đã đưa ra thông tin gian dối để lừa bán thửa đất trên cho vợ chồng bà Đoàn Thị Huệ và ông Trần Văn Hồng.
Chiếm đoạt số tiền 3,5 tỷ đồng.
Hành nghề chạy xe ôm truyền thống, thường thấy nhiều khách nước ngoài say xỉn mất cảnh giác.
Nên Huỳnh Hữu Hiến và Nguyễn Thanh Liêm đã bàn bạc cướp tài sản của những người này.
Và hiện công an tp hcm đang tạm giữ hai đối tượng.
Để điều tra và xử lý.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 19 tháng 2, Huỳnh Hữu Hiến đã thực hiện một vụ cướp giật điện thoại của người đàn ông quốc tịch Philippines.
Sau khi cướp được điện thoại, Hiến và Liêm đem bán được 9 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Vào ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Huỳnh Hữu Hiến và Nguyễn Thanh Liêm.
Đồng thời bàn giao hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua xác minh, Huỳnh Hữu Hiến đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thanh Liêm có một tiền án về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thống kê của Bộ Công an thì đến nay đã có khoảng 60 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã được trao đến tận tay người dân.
Đây là thẻ đã được tích hợp nhiều trưởng.
Nhiều trường hợp thông tin của công dân.
Và được ứng dụng thực tiễn.
Mang lại sự thuận lợi khi công dân sử dụng.
Trong các hoạt động giao dịch hành chính dân sự.
Hay trong các hoạt động kiểm soát phòng chống dịch.
Thế nhưng chính sự thuận lợi này.
Mà đã xuất hiện tình trạng người dân.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip.
Lên mạng xã hội.
Điều này đã tạo khay hở để các đối tượng tội phạm.
Sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và người phải chịu thiệt hại.
Không ai khác chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội.
Thế nhưng sau đó vài tháng.
Chị nhận được điện thoại yêu cầu đề nghị.
Thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính.
Có thông báo làm căn cước công dân gắn chip.
Thì mình cũng đi làm.
Và về thì cũng khá là vui.
Nên là mới chụp ảnh để đăng lên mạng xã hội.
Để chia sẻ cùng mọi người.
Nhưng mà cũng không nghĩ là.
Cái hậu quả nó mang đến.
Lại lớn như thế.
Tại vì đó, sau một thời gian.
Đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội.
Cũng nhận được một vài.
Cuộc gọi của.
Một số nơi nói là.
Có vay một cái khoản.
Gì đó nhưng mà mình cũng không biết.
Đấy là khoản gì?
Trên thực tế, đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân.
Chỉ vì hành động vô tư.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao.
Nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân.
Bởi chỉ cần dựa vào mã qr.
Và thông tin.
Trên thẻ căn cước công dân.
Là biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Và từ những thông tin đó.
Các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Thông tin về số căn cước công dân.
Thì họ tên, ngày tháng năm sinh.
Thì có thể được đối tượng xấu.
Sử dụng cho mục đích khác nhau.
Như đăng ký các tài khoản.
Không đúng rồi.
Thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên một cái vấn đề.
Mà chắc là cũng chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến.
Cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những thử nghiệm.
Là nếu mà chúng ta để lộ cái ảnh vân tay.
Thì đối tượng xấu hoàn toàn.
Có thể mua các cái máy in 3D.
Thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng.
Là họ có thể in ra được.
Một cái bản.
Bằng chất liệu silicon.
Và có thể đánh lừa được các điện thoại.
Thông minh cũng như thậm chí là cửa.
Ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết.
Thẻ căn cước công dân gắn.
Chip điện tử được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin.
Trên thẻ căn cước công dân.
Qua thiết bị máy móc.
Được Bộ Công an đưa vào sử dụng.
Đều được đảm bảo an ninh an toàn.
Tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên, trường hợp người dân tự ý đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Cung cấp thông tin căn cước công dân.
Cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết.
Bảo đảm an toàn thông tin cá nhân.
Hay cho người khác mượn căn cước công dân.
Nếu không có mục đích chính đáng.
Sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân.
Công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng.
Để báo mất và được cấp lại.
Căn cước, đồng thời phòng ngừa.
Trường hợp số căn cước công dân.
Bị lợi dụng thực hiện các giao dịch.
Dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ chứng minh bản thân.
Không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp bị lừa lấy.
Thông tin căn cước công dân để.
Vay tiền thì người dân cần.
Nhanh chóng thông báo với đơn vị cho vay.
Đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng.
Để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác lợi dụng.
Lấy số căn cước công dân để đi đăng ký.
Mở tài khoản ngân hàng, đăng ký thuê bao trả sau.
Hoặc đăng ký mã số thuế.
Thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ.
Đối với các cơ quan này.
Để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử.
Là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã qr và chip trên thẻ căn cước công dân.
Chứa rất nhiều thông tin cá nhân.
Mà tội phạm công nghệ cao.
Triệt để lợi dụng để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không nên đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Nằm sâu trong vườn sầu riêng.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Bắt giữ nhiều đối tượng tham gia.
Vào sáng ngày 22 tháng 2.
Nhận được tin báo của người dân.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống nằm sâu trong vườn sầu riêng.
Của người dân ở xã An Phước, huyện Mang Thít.
Nên lực lượng công an đã tiến hành.
Bố trí lực lượng vây bắt.
Do địa điểm đá gà nằm sâu trong vườn vắng.
Được canh giới cẩn thận, rất khó tiếp cận.
Nên khi phát hiện lực lượng công an.
Các con bạc đã liền được báo động.
Bỏ chạy ra các vườn cây ăn trái.
Lân cận để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời truy đuổi.
Và bắt giữ 8 đối tượng.
Lực lượng công an tạm giữ 7 xe mô tô.
Và số tiền gần 60 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn.
Huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Là huyện biên giới tiếp giáp với các huyện khác trong tỉnh.
Đồng thời giáp với nước Lào.
Là nơi thông thương giữa các huyện thành phố với nhau.
Có tuyến quốc lộ 6C.
và tuyến tỉnh lộ một trăm mười
110 dài hơn 70 km qua địa bàn huyện.
Xác định đây là những tuyến đường phức tạp.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Công an huyện Mai Sơn đã triển khai.
Và ban hành nhiều kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Ngày đêm đảm bảo an toàn giao thông.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Không bỏ lọt các loại tội phạm.
Ngay sau khi ra quân trên tuyến tỉnh lộ 110.
Từ địa bàn thị trấn Hát Lót.
Đến địa bàn xã Triềng Chăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Mai Sơn.
Đã liên tiếp phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Về luật giao thông đường bộ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản xử phạt.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở.
Để mỗi người dân nâng cao ý thức.
Khi tham gia giao thông.
Hôm nay tôi có tham gia giao thông này.
Và bị mắc lỗi là không thắt dây an toàn này.
Qua cảnh sát giao thông huyện Mai Sơn.
Kiểm tra này, nhắc nhở này.
Tôi thấy mình như thế.
Mắc lỗi như thế là sai này.
Được qua kiểm tra.
Tôi rút kinh nghiệm này.
Lần sau thì tham gia giao thông cũng thắt dây an toàn này.
Để đảm bảo an toàn giao thông này.
Đến mình và đến mọi người này.
Trong năm 2021.
Trên địa bàn toàn huyện Mai Sơn.
Chỉ xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Thiệt hại về người và tài sản cũng giảm hẳn.
So với cùng kỳ năm 2020.
Trong quá trình tiến hành kiểm tra xử lý.
Đơn vị đã xử lý hơn 1.000 trường hợp.
Phạt tiền hơn 950 triệu đồng.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Kinh tế ma túy phát hiện.
Bắt giữ thành công 8 vụ 8 đối tượng phạm tội.
Về ma túy, 3 vụ 3 đối tượng.
Phạm tội về kinh tế, trong đó có nhiều.
Vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đội cảnh sát giao thông từ đầu năm.
2022 đã.
Tuần tra kiểm soát giao thông.
Và xử lý vi phạm.
Các lỗi vi phạm như.
Người điều khiển.
Không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe.
Các trường hợp điều khiển xe trong cơ thể.
Có chất ma túy.
Trong hơi thở có nồng độ cồn.
Để đảm bảo thực hiện có hiệu quả.
Thì lực lượng.
gia đình đã tăng cường
Thông công an huyện.
Đã phối hợp với lực lượng.
Kinh tế, lực lượng.
Hình sự, lực lượng ma túy.
Và công an xã.
Để tuần tra kiểm soát.
Qua đó thì góp phần.
Để đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là xử lý.
Các hệ loại đối tượng vi phạm.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông.
công an huyện đã tăng cường
Đã làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền địa phương ban hành.
Nhiều chương trình kế hoạch, chủ động triển khai.
Đồng bộ các giải pháp để làm giảm.
Tai nạn giao thông, đẩy mạnh công tác tuần tra.
Kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong thời gian tới để đảm bảo.
Hoàn thành mục tiêu giảm ba.
Tiêu chí về số vụ.
Số người chết và người bị thương.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Mai Sơn.
Sẽ tăng cường công tác.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Đến người dân, đặc biệt là bà con.
Vùng sâu, vùng xa.
Tiếp tục chỉ đạo cán bộ chiến sĩ.
Làm tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Nhất là trên các tuyến.
Đường trọng điểm phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Giao thông phối hợp với các lực lượng.
Chức năng chủ động phát hiện.
Các đối tượng tội phạm.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự an toàn xã.
Là đơn vị có nhiệm vụ.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn huyện Mai Sơn, cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mai Sơn.
Đã và đang tích cực hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ được giao, ngăn chặn tận gốc.
Các loại tội phạm, đảm bảo an toàn giao thông.
Trên tuyến đường này.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Ninh Bình cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an thành phố.
Bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng.
Lớn thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó ngày 20 tháng 2.
Tại tuyến đường Đinh Tất Miễn.
Phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Ninh Bình và công an thành phố Ninh Bình.
Đã phát hiện xe ô tô do Nguyễn Bá Hợp.
Trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Kiểm tra trên xe, lực lượng.
Chức năng thu giữ 23.000 hộp thuốc kháng sinh.

Covid 19, gần 600 hộp.
sông tinh dầu kháng covid mười chín
450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn.
hai mươi viên thuốc kháng virus covid mười chín
trị giá trên 1 tỷ đồng.
Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình.
Được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của lô hàng trên.
Sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 2.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Cho biết trong lúc tuần tra.
Chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện và bắt giữ.
Hai xe mô tô vận chuyển trên
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 10 phút.
Ngày 21 tháng 2.
Tại khu vực ấp Vĩnh Thuận.
Tổ công tác đã phát hiện hai đối tượng.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra xe mô tô do.
Trịnh Thị Ngọc Trân, trú tại phường.
Châu Phú A, thành phố Châu Đốc điều khiển.
Có chở 373 bao thuốc lá nhập lậu.
Trên một phương tiện khác mà đối tượng.
Đã bỏ trốn cũng đã phát hiện.

Hiện tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tri Tôn.
Lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với Trân, tạm giữ hai xe mô tô.
Cùng số thuốc lá lậu trên.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây.
Thì nhiều người dùng dịch vụ.
Thông báo số dư, tức là.
SMS Banking của ngân hàng Vietcombank.
Tỏ ra ngỡ ngàng khi bị.
Trừ phí tháng 1 năm 2000.
Với mức phí tăng từ 5 đến 7 lần.
So với những tháng trước.
Có nhiều trường hợp đã bị thu từ 55.
Đến 77.000 đồng.
Việc này đã khiến nhiều khách hàng khó chịu.
Thậm chí hủy dịch vụ SMS banking của ngân hàng.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Để hiểu thêm về vấn đề này.
Những ngày vừa qua trên mạng xã hội.
Rất nhiều người dân đồng loạt phản ánh.
Và không khỏi ngỡ ngàng.
Vì mức thu SMS banking của ngân hàng Vietcombank tăng cao.
Theo đó, họ nhận được thông báo.
Tin nhắn trừ tiền phí dịch vụ hàng tháng.
Với mức từ 55.000 đến 77.000 đồng.
Đây là mức phí cao nhất từ trước đến nay.

Gấp 7 lần so với tháng trước. Thì tôi cũng đã gọi lên tổng đài của Vietcombank.
Và được trả lời là.
Ngân hàng mới thay đổi chính sách từ đầu năm nay.
Thì thay vì thu theo gói là 11.000 đồng một tháng.
Thì ngân hàng áp dụng phí dịch vụ ngân hàng.
Qua tin nhắn SMS theo số lượng tin nhắn trong tháng.
Trên thực tế, tính từ tháng 1 năm 2022.
Ngân hàng Vietcombank đã áp dụng mức phí mới.
Đối với dịch vụ nhận tin nhắn chủ động qua SMS.
Phí thu của Vietcombank giao động từ 11.000.
Đến 77 đồng trên một tháng.
Như vậy nếu tính cả năm.
Người dùng có thể phải đóng phí tin nhắn SMS cao nhất lên tới 924.

Mức phí thu của một số ngân hàng khác.
Có giá tương đương Vietcombank.
Như ngân hàng Techcombank.
mức phí giao động từ mười ba hai trăm linh đồng

Đến 82.500 đồng, một năm phí SMS cao nhất lên tới 990.000 đồng.
Một ngân hàng khác là BIDV.
Phí thu từ 9.900 đồng.
đến 77.000 đồng một tháng.
Tùy số lượng tin nhắn.
Tương tự như Vietcombank.
Phí tin nhắn SMS cao nhất.
Mà BIDV có thể thu của khách hàng là 924.

Là một người khách hàng.
Thì mình thấy là cái việc thu phí như vậy.
Thì rất là cao và không chính đáng.
Mình thì đã dùng.
Vietcombank đã 3 năm nay rồi.
Và mình thực sự ngỡ ngàng.
Vì cái chi phí nó đắt như vậy.
Mình thì cũng đã liên hệ với tổng đài.
Và được giải thích là do cái số lượng tin nhắn.
Và đến bây giờ thì.
Mình đã hủy.
Cái dịch vụ SMS Banking của Vietcombank.
Theo lý giải của đại diện các ngân hàng.
Việc ngân hàng đẩy phí thu dịch vụ.
Tin nhắn chủ động qua SMS.
Là do hiện đa số khách hàng đều dùng app.
Nên ngân hàng khuyến khích khách hàng.
Sử dụng thông báo qua các app của ngân hàng.
Thay vì nhận tin nhắn qua SMS.
Hơn nữa, phí nhà mạng dành cho khách hàng doanh nghiệp.
Cao hơn nhiều so với khách hàng cá nhân.
Vấn đề ở đây là gì? Cái phí của các nhà mạng thu của ngân hàng là cao gấp 3 lần so với cả phí bình thường. Cho nên cái việc thu đến 7.000 hay bao nhiêu nó phụ thuộc vào cái số lượng tin nhắn. Vì vậy cho nên là cái này ấy,
Tôi đề nghị là gì? Tổ chức tín dụng.
Với cả nhà mạng nên xem xét.
Và tiến tới nhà mạng không xem xét.
Thì chắc chắn là gì, các tổ chức tín dụng.
Sẽ kêu gọi toàn khách hàng của mình sử dụng.
Quá thì lúc đấy ảnh hưởng trực tiếp.
Kinh doanh của các nhà mạng thôi.
Thay thế tin nhắn dịch vụ SMS Banking.
Hầu hết các ngân hàng đã thực hiện.
Miễn giảm toàn bộ phí chuyển tiền.
Và phí duy trì trên kênh ngân hàng số.
Người dân có thể đăng ký lựa chọn.
Nhận biến động số dư qua app của ngân hàng.
để nhận thêm thông tin đẹp hơn